Gây ra hàng loạt vụ trộm trong dãy cà phê, hai đối tượng Vũ Đình Phú và Nguyễn Việt Hưng cùng trú tại xã Ea Na, huyện Krông Anna vừa bị công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Được biết Phú có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, Hưng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy. Cả hai đối tượng đều nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài, hai đối tượng đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản. Bước đầu, công an huyện Krông Anna đã làm rõ hai đối tượng này gây ra 16 vụ trộm cắp máy bơm trên địa bàn huyện vào ban đêm hoặc giữa trưa vắng.
Hiện công an huyện Kroana đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý hai đối tượng trước pháp luật.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Đỗ Văn Linh, chú tại xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam khởi tố và bắt tạm giam.
Trước tình hình trên, địa bàn huyện Núi Thành liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp xe máy gây lo lắng trong quần chúng nhân dân. Công an huyện Núi Thành đã xác lập để điều tra.
Qua giả soát các đối tượng trên địa bàn kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Núi Thành đã xác định đối tượng nghi vấn là Đỗ Văn Linh, tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đối tượng từ tp hcm về nhà thăm gia đình vợ con sau bão số 4 thì đối tượng đã bị công an huyện Núi Thành bắt gọn.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
thưa quý vị vào ngày hôm nay ngày chín tháng mười
Tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết, cơ quan này đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Đình Giao.
Sinh năm 1963, trú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dịch vụ Tăng lễ Hoàng Long để điều tra về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công ty dịch vụ tăng lễ Hoàng Long được thành lập vào tháng 7 năm 2012.
Trong những năm qua, công ty này dính tới những lùm xùm liên quan tới hoạt động bảo kê dịch vụ hỏa táng, gây bức xúc dư luận.
Thời gian qua, Trần Đình Giao bị người dân và một số cổ đông công ty tố cáo vì có nhiều sai phạm trong quá trình điều hành công ty.
Được biết hiện công ty tăng lễ Hoàng Long chưa có người đại diện theo pháp luật vì chưa tiến hành được đại hội cổ đông theo quy định.
Tuy nhiên, Trần Đình Giao tự ý điều hành công ty tăng lễ Hoàng Long trong khi chỉ là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty.
Không có thẩm quyền điều hành hoạt động kinh doanh.
Ngoài ra, công ty Hoàng Long chỉ có một con dấu do công an tỉnh Nam Định cấp.
Hiện đang được bà Vũ Thị Kim Quy, nguyên là tổng giám.
Công ty Tang lễ Hoàng Long giữ. Tuy nhiên, ông Giao đã tự ý khắc con dấu mới để sử dụng khi chưa được sự đồng ý của hội đồng quản trị.
Đại hội đồng cổ đông công ty chưa có cuộc họp nào thông qua.
Vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thường xuyên kêu gọi và tập hợp nhau trên mạng xã hội rồi chuẩn bị hung khí đến chỗ hẹn để giải quyết mâu thuẫn vào ban đêm.
Đây là tình trạng thường diễn ra ở nhóm thanh thiếu niên bỏ học và lêu lỏng trong một thời gian.
Trên địa bàn cả nước và thành phố Đà Nẵng.
đây là tình trạng thường diễn ra ở nhóm thanh thiếu niên bỏ học và lêu lỏng trong một thời gian trên địa phương

Xác minh một số hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong việc phát hành trái phiếu, huy động tiền của nhà đầu tư, của các công ty, đơn vị liên quan Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông. Căn cứ vào Kết quả điều tra ngày 7 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông và các tổ chức đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Mỹ Lan và ba bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do có hành vi gian dối trong việc phát hành mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của người dân.
Trong thời gian năm 2018-2019 gồm: 1. Trương Mỹ Lan, sinh năm 1956, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Trương Huệ Vân, sinh năm 1988, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Windsor. 3.
Nguyễn Phương Hồng, sinh năm 1984, trợ lý công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát. 4.
Hồ Bửu Phương sinh năm 1972, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Tân Việt.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các thủ tục tố tụng.
Theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ.
Hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra vụ án và triệt để thu hồi tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng và thu giữ trên 5.500 viên hồng phiến.
Vào khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Chủ trì phối hợp với công an tp Đồng Hới bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Cường về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy. Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Cường, lực lượng công an đã thu giữ 22 túi.
Ni lông màu xanh bên trong chứa hơn 5.500 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến, một xe ô tô.
Một máy tính bảng, ba điện thoại di động và 30 triệu đồng.
Qua công tác đấu tranh, bước đầu Trần Mạnh Cường khai nhận tất cả số ma túy nói trên do Cường mua.
Của một đối tượng không rõ lai lịch về để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Liên tiếp gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản chỉ trong khoảng.
Tháng, Trần Văn Tuấn, trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang, vừa bị công an xã Lạc Hồng.
Huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên bắt giữ. Đối tượng Dương Ngọc Thanh Minh trú cùng địa phương.
Cũng bị bắt giữ để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào ngày 1 tháng 10, Công an xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên tiếp nhận đơn.
Trình báo của anh La Kim Quang, chú tại tỉnh Tuyên Quang về việc bị kẻ gian lấy trộm chiếc xe máy.
Tiến hành xác minh và điều tra, công an xã Lạc Hồng đã làm rõ Trần Văn Tuấn là đối tượng trộm cắp chiếc xe.
Rồi cùng với Minh mang đi bán tại huyện Văn Lâm. Công an xã Lạc Hồng đã bàn giao hồ sơ và đối tượng.
Cho công an huyện Văn Lâm. Qua điều tra xác định, từ đầu tháng 9 đến nay, Tuấn còn thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy.
Và xe đạp điện khác trên địa bàn huyện Văn Lâm, sau đó cùng Minh mang đi tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn và Minh, cơ quan điều tra đã thu giữ một số giấy tờ tùy thân của các chủ phương tiện.
Cùng nhiều dụng cụ để thực hiện hành vi trộm cắp. Được biết cả hai đối tượng đều nghiện ma túy.
Liên quan đến việc trên mạng xã hội xuất hiện thông tin thất thiệt sai sự thật về hoạt động của ngành ngân hàng.
Gây hoang mang cho dư luận, tạo tâm lý bất an đối với người dân và các nhà đầu tư gửi tiền tại các ngân hàng.
Qua công tác nắm bắt tình hình, Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook.
Đăng tải thông tin này.
Theo đó, căn cứ tài liệu xác minh thu thập được, Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đã mời tài khoản cá nhân đăng tin sai sự thật là Nguyễn Kiên Quyết.
Sinh năm 1982, trú tại thôn 1 xã Phủ Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam để làm việc.
Qua đó, Nguyễn Kiên Quyết đã thừa nhận hành vi tự ý soạn thảo, đăng tải bình luận thông tin thất thiệt.
Gây hoang mang cho dư luận, có tác động ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của các ngân hàng và tình hình an ninh trật tự xã hội.
Hành vi của Nguyễn Quyên Quyết là vi phạm pháp luật. Công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định.
Bộ Công an khuyến cáo tất cả mọi hành vi đăng tải, chia sẻ, tán phát hoặc đồng thuận bình luận với tin giả, tin sai sự thật.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng tiêu cực tới an ninh trật tự, đều sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã triệu tập Nguyễn Quang Huy, trú tại phường Hương Vinh, tp Huế.
Liên quan đến đăng thông tin lên mạng xã hội sai sự thật, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 8 tháng 10 năm 2022, Nguyễn Quang Huy phát hiện tại khu vực cây xăng Hương Vinh tập trung đông người.
Nên hỏi và được biết là có bốn người phụ nữ bắt cóc trẻ em.
Tại đây Huy đã sử dụng điện thoại ghi lại hình ảnh và phát trực tiếp lên Facebook với nội dung bắt cóc tại cây xăng Hương Vinh.
Mọi người có con nhỏ cẩn thận.
Nội dung này đã thu hút hàng ngàn lượt người theo dõi và bình luận chia sẻ và không ít người đã hoang mang lo lắng.
Qua xác minh, công an tp Huế đã xác định 4 phụ nữ trên là người dân tộc thiểu số đang lang thang để xin ăn và không có việc bắt cóc trẻ em.
Thưa quý vị, thời gian qua tình trạng vi phạm các quy định về xây dựng.
Đặc biệt là xây dựng liên quan đến đất rừng, đất nông nghiệp trên địa bàn một số tỉnh.
Còn diễn biến phức tạp, gây thiệt hại đến tài nguyên và gây bức xúc xã hội.
Trước thực trạng này, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo kiểm tra chấn chỉnh và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm, xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân có liên quan.
Khi để xảy ra tình trạng xây dựng trái phép nhưng không có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Tại tỉnh Tuyên Quang, chỉ tính riêng từ đầu năm 2022 đến nay đã có 4 cán bộ địa chính xã bị bắt và khởi tố.
Một số trường hợp khác đang bị điều tra và xác minh theo đơn thư tố giác của người dân về những sai phạm.
Và dấu hiệu sai phạm trong quá trình quản lý và sử dụng đất đai.
Những trường hợp vi phạm đã và đang được xử lý, tuy nhiên thì vẫn còn có một số công trình xây dựng có dấu hiệu vi phạm.
Đang tồn tại.
Chưa được xử lý rứt điểm.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị, ngay sau lưng tôi đây là một công trình rộng lớn được xây dựng trên thôn Mãn Sơn.
Xã Văn Sơn, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang được người dân phản ánh là xây dựng trên đất rừng.
Đất nông nghiệp và lấn chiếm đường giao thông.
Và thực hư câu chuyện như thế nào thì ngay sau đây thì chúng tôi sẽ đi tìm hiểu rõ về vấn đề.
Một công trình quy mô, bể thế, lưng tựa núi, mặt hướng ra sông đã hoàn thiện.
Thế nhưng lại được người dân phản ánh là xây dựng trái phép.
Dù đã phản ánh với chính quyền địa phương, tuy nhiên vẫn chưa xử lý.
Khi chúng tôi phản ánh nội dung này đến Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vân Sơn thì vị này trả lời.
Là trên địa bàn mình là mình chỉ biết là cái công trình đấy là xây dựng thôi đúng không ạ? Không, em cái đấy em.
Khó trả lời, cái gì cần trả lời em đã trả lời. Các.
Cấp các ngành rất nhiều. Công việc thì biết nhưng mà không biết, nhưng cái việc này em không được quyền phát ngôn.

Đất đai là thẩm quyền của em nó chỉ có ít thôi, còn lại là các anh đến đó nó có hết hồ sơ.
Đến đâu ạ?
Đến Ủy ban huyện.
Một công trình xây dựng quy mô và hiện hữu như thế này ngay trên địa bàn xã.
Thế nhưng bà Hạnh đã từ chối trả lời khi được hỏi về công tác quản lý của người đứng đầu xã.
Trách nhiệm trả lời đúng không ạ? Chứ không phải là Thế theo chị là.
Việc mà xây dựng trên một công trình trên địa bàn xã thì thẩm quyền của ai ạ?
Cái đấy để lúc nào em đi tập huấn thì em trả lời.
Trên cái địa bàn mình là thôn Mãn Sơn là thuộc quản lý của xã mình đúng không ạ?
Thì bây hiện tại cái khu đất đấy là như thế nào ạ?
Trước đây, trước khi mà mình là.
Để nó trả lời cho nó có đầu có cuối, cho nó có hướng, cho nó thống nhất được với huyện. Tại vì cái này là.
Đã và đang kiểm tra.
Thế nhưng mà vì sao lại kiểm tra?
Anh cứ về đó để được trả lời cho rõ. Thế còn bây giờ anh cứ hỏi như thế thì em không biết trả lời nào cả.
Là người đứng đầu xã Vân Sơn, tuy nhiên khi được hỏi về công tác quản lý và giám sát trên địa bàn thì bà Hạnh lại nói khó trả lời.
Vậy nhiệm vụ và trách nhiệm của chủ tịch ở đây là gì?
Không nắm bắt được sự việc hay cố tình không biết.
Để giải đáp cho những câu hỏi như lời của vị chủ tịch xã nói, nếu muốn biết, muốn được trả lời thì các anh lên huyện.
Chúng tôi đã gửi nội dung làm việc đến Ủy ban Nhân dân huyện Sơn Dương với đầy đủ giấy tờ tác nghiệp báo chí.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân huyện Sơn Dương vẫn chưa có buổi làm việc và phát ngôn chính thức về vấn đề này với phóng viên.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Anh Dũng, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Lai 1.
Phường Thuận Thành, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Là đối tượng Hoàng Phi Hùng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 682 Bạch Đằng, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Bùi Quang Thìn, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Vân Đông, thị trấn Hưng Nhân, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Bị công an huyện Gia Lâm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.